Sau thời gian dài rớt giá, hiện mủ cao su đã tăng giá trở lại ở mức 16.000 đồng một kg.
Điều này khiến cho nông dân tại các huyện miền núi Phú Yên rất phấn khởi, thu hoạch cả ngày lẫn đêm.
Với mức giá này thì trung bình mỗi hecta cao su người nông dân lãi dòng khoảng 50 triệu đồng.
Phú Yên có hơn 4.000 hectare cao su, chủ yếu tập trung ở huyện miền núi Sông Hinh với 3.700 hectare.
Năng suất bình quân khoảng 10 tạ mủ khô một hectare.
Cuối năm 2016, giá mủ cao su chỉ ở mức 10.000 đồng, nay đã tăng lên 16.000 đồng một kg.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Sông Hinh, cao su tập trung lớn ở các xã vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Như Ea Ly, Ea Ba, Ea Bá, Ea Trôn và xã Sông Hinh, trong đó diện tích đủ tuổi thu hoạch hơn 2.300 ha.
Với giá thu từ 333 đồng đến 350 đồng một độ mủ, bình quân mỗi hecta cao su, người trồng có lãi khoảng 50 triệu đồng.
Cao su tăng giá trở lại, nông dân có thu nhập khá, tập trung đầu tư thâm canh tăng năng suất.
Để cao su phát triển tốt, thích nghi với khí hậu, thổ nhưỡng, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên khuyến cáo.
Nông dân nên sử dụng các loại giống RIM 712, RIC 100, PB 260 vì đây là giống của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Có ưu điểm kháng gió, chống chịu sâu bệnh và cho năng suất cao.